Nhân kỷ niệm 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc, sáng nay.
Thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ biểu dương, tôn vinh các phong trào thi đua yêu nước điển hình.
Tiên tiến của thành phố. Hơn 350 điển hình tiên tiến được biểu dương tại buổi lễ là những bà mẹ.
Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân các thời kỳ, anh hùng lao động, chiến sĩ thi đua.
Toàn quốc, công dân thủ đô ưu tú và các người tốt, việc tốt trong phong trào thi đua yêu nước.
Trong các lĩnh vực đời sống, công tác trên địa bàn thủ đô. Dự buổi lễ có các đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng các đồng chí lãnh đạo một số bộ.
Ban ngành trung ương và thành phố Hà Nội.
Từ những phong trào thi đua lớn trong thời kỳ kháng chiến như diệt giặc đói, diệt giặc rốt.
Diệt giặc ngoại xâm, Hũ gạo kháng chiến, Bình dân học vụ, rồi Thanh niên ba sẵn sàng.
Phụ nữ ba đảm đang đến nhiều phong trào mô hình thiết thực trong những năm gần đây.
Như phong trào sáng kiến sáng tạo thủ đô, xây dựng người Hà Nội thanh lịch văn minh.
Các phong trào thi đua người tốt việc tốt gắn với việc học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh. Từ các phong trào này đã xuất hiện nhiều tấm gương tập thể.
Cá nhân điển hình tiên tiến trong lao động sáng tạo, những mô hình hay, sáng kiến.
Giải pháp hữu ích trong phát triển kinh tế xã hội, những hành động dũng cảm.
Việc làm thiện nguyện, nghĩa cử cao đẹp của cán bộ, đảng viên và nhân dân thủ đô.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Hoàng Trung Hải nhấn mạnh, nhìn lại chặng đường xây dựng và phát triển.
Của thủ đô, có thể khẳng định sức mạnh của các phong trào thi đua yêu nước chính là nguồn động lực.
Là nhân tố quan trọng góp phần thực hiện thắng lợi mọi mục tiêu nhiệm vụ.
Đồng chí Hoàng Trung Hải mong muốn và tin tưởng mỗi đại biểu điển hình tiên tiến sẽ luôn là những hạt nhân.
Nòng cốt, tích cực góp phần lan tỏa, thúc đẩy các phong trào thi đua yêu nước, kết nối sức mạnh.
Tạo động lực to lớn cùng nhau phấn đấu xây dựng thủ đô ngày càng giàu đẹp, văn minh, hiện đại.
Xứng đáng với niềm tin yêu, kỳ vọng của nhân dân cả nước như Bác Hồ kính yêu hằng mong muốn.